Tại An Giang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị giải pháp phát triển bền vững ngành hàng lúa gạo vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang tổ chức.
Hội nghị này nhằm giúp các nhà chuyên môn địa phương nhận định rõ nét hơn về hiện trạng.
Những vấn đề cần đặt ra trong quy trình phát triển, định hướng và giải pháp phát triển bền vững ngành hàng lúa gạo.
Một trong những mặt hàng chiến lược trong xuất khẩu của nước ta.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau 30 năm đổi mới sản xuất lúa gạo vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đã cùng cả nước góp phần quan trọng bảo đảm an ninh lương thực, xóa đói giảm nghèo, thúc đẩy xuất khẩu.
Tăng thu ngoại tệ và nâng cao vị thế của Việt Nam trên thế giới.
Theo dự báo của các tổ chức quốc tế, đến năm hai nghìn.
Nhu cầu sản xuất lương thực trên thế giới phải tăng 70% so với hiện nay để cung cấp đủ cho 9 tỷ người.
Kỳ vọng là một giải pháp tổng thể, căn cơ.
Để chúng ta giải quyết những cái khó khăn của lúa gạo mà mang tính chất bền vững cho toàn cầu.
Cho nên bao giờ nó cũng khó, lâu dài, đòi hỏi một sự quyết tâm và một sự nỗ lực của toàn thể hệ thống, của toàn thể bà con chúng ta.
Ta thấy là khi lực lượng sản xuất đã phát triển thì quan hệ sản xuất cũng phải phát triển theo.
Đây là cái thời điểm mà cái quy mô sản xuất nhỏ đã có thể nói là phải tạm thời là lùi xuống để nhường bước dần cho cái quy mô sản xuất lớn hơn.
Vì vậy cho nên cái tín hiệu này thì là cái tín hiệu tốt.
Đối với tất cả chúng ta, nhất là khi mà chúng ta chuyển sang cái nền sản xuất mang tính hàng hóa tập trung.
Bên cạnh kết quả đạt được, hạn chế của ngành lúa gạo được xác định là hiệu quả chuỗi giá trị còn thấp do tỷ lệ thất thoát cao.
Không có hợp đồng tiêu thụ ổn định, giá cả bấp bênh.
Ngoài ra sản xuất lúa gạo còn gặp nhiều rủi ro thiên tai, hạn hán, xâm nhập mặn và lũ lụt.
Chuyện này không phải chỉ nói một lần.
Đó là phát triển cái ngành lúa gạo là theo cái chuỗi giá trị.
Từ đầu vào của sản xuất cho đến đầu ra của thị trường.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là nếu mà nói tới mức độ đó đó thì cũng chưa đủ.
Mà nó có một cái từ phá của cái chuỗi này.
Cái từ khóa của chuỗi này nó trên mấy cái từ như thế này.
Hợp tác xã.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiệu quả giá trị gia tăng và khả năng cạnh tranh, phát triển thị trường lúa gạo còn thấp.
Tốc độ hình thành mối liên kết giữa doanh nghiệp và nông dân trong tiêu thụ sản phẩm còn chậm.
Gây khó khăn trong việc thu mua kiểm soát chất lượng gạo.
Hoạt động phát triển thương mại, nhất là xuất khẩu còn yếu, thể chế và chính sách liên quan đến lúa gạo còn chậm thay đổi.
Chính phủ cũng đánh giá cao, ghi nhận công sức của các nhà khoa học, của các doanh nghiệp chế biến, tiêu thụ, xuất khẩu gạo.
Thì tôi muốn nói cái ý này để làm gì?
Thì thấy rằng cái công sức của lãnh đạo chung của Đảng, Nhà nước, của Bộ Nông nghiệp, các địa phương.

Trong giai đoạn tiếp theo, mục tiêu chính của phát triển lúa gạo bền vững sẽ gắn với ba định hướng và mục tiêu căn bản.
Ngành lúa gạo tiếp tục phát huy những lợi thế sẵn có, duy trì vị thế chiến lược.
Trong ngành nông nghiệp Việt Nam, phát triển sản xuất lúa gạo ở đồng bằng sông Cửu Long.
Nhằm đáp ứng đa mục tiêu kinh tế, xã hội, chính trị và văn hóa.
Phát triển sản xuất lúa gạo đồng bằng sông Cửu Long từ số lượng sang chất lượng.
Để đáp ứng nhu cầu trong nước và tăng giá trị xuất khẩu.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định phải dựa vào dân, vào khoa học công nghệ để phát triển nông nghiệp nông thôn.
Để làm cuộc cách mạng mới cho nông nghiệp Việt Nam, trong đó có vai trò hết sức quan trọng của mặt hàng lúa gạo.
Các doanh nghiệp phải chung tay cùng nhà nước để phát triển nền nông nghiệp lúa gạo hữu cơ bền vững.